Đây là điểm giao cắt giữa đường đê Nông Lâm với đường Dương Tự Minh, mới được đầu tư nâng cấp mở rộng.
Nhưng ngay sau khi đưa vào khai thác, nút giao này thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc vào giờ cao điểm mỗi ngày.
Đây có lẽ là tình trạng chung của những phường trung tâm trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.

Thưa quý vị và các bạn, tình trạng ùn tắc giao thông đã trở thành vấn nạn ở tại các thành phố lớn, không chỉ ở Việt Nam mà còn cả trên thế giới.
Và với Thái Nguyên, một địa phương có tốc độ phát triển kinh tế xã hội nhanh thì cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Cùng bàn về những giải pháp trước mắt và lâu dài để có thể kiểm soát được tình trạng này, chúng tôi đã có.
Cuộc trao đổi với ông Trần Văn Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Nguyên, Phó trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về thực trạng ùn tắc giao thông sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên?
Trong những năm gần đây thì phải nói là Thái Nguyên có cái bước phát triển rất là lớn. Trong nhiệm kỳ vừa qua từ năm 2015 trở lại đây thì cái tốc độ tăng trưởng của tỉnh Thái Nguyên đều được luôn được giữ vững theo đúng cái tinh thần của nghị quyết đại hội của tỉnh Đảng bộ.
Chính vì đó thì cái sự phát triển kinh tế thì cũng kéo theo rất nhiều các cái hoạt động khác, đặc biệt là cái lĩnh vực hoạt động vận tải đã được tăng lên rất nhiều.
Theo thống kê thì Thái Nguyên là có tỉnh nằm trong top các cái địa phương có cái số lượng.
Xe cơ giới trên địa bàn rất là lớn và theo tỷ lệ người dân thì đang ở top đầu của cả nước.
Chính vì đó thì cái lượng phương tiện hoạt động tham gia giao thông ở trên các cái tuyến đường đã ngày càng tăng cao và đã có hiện tượng ùn tắc tại các cái thời điểm, thời gian trong ngày.
Và cũng đã ảnh hưởng rất nhiều đến cái hoạt động giao thông trên địa bàn.
Vậy thì với thực trạng này thì ông đánh giá nó xuất phát từ những nguyên nhân nào ạ?
Đối với việc.
Ùn tắc giao thông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên hiện nay thì nguyên nhân thì cũng có nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất là cái vấn đề là do cái số lượng tăng đột biến của các cái lưu lượng phương tiện và cái tỷ lệ là.
Và nó ảnh hưởng vào, nó chủ yếu tập trung vào các cái giờ cao điểm, vào những giờ là tan tầm cũng như là vào các cái điểm nút liên quan đến các cái nơi có cái tập trung đông người như là cổng trường học.
Cũng như là các cái hoạt động liên quan ở các cái chợ.
Và các cái địa bàn mà có nhiều công nhân, người lao động tập trung vào trong cái giờ làm việc và giờ tan ca.
Trong những năm qua thì hạ tầng giao thông trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên cũng đã được đáp ứng cơ bản.
Tuy nhiên thì do cái lượng phương tiện nó quá lớn, nên là cái nhu cầu và cái hạ tầng hiện nay là đang hạ tầng đang phát triển chậm hơn.
Chính vì đó thì nó cũng có hiện tượng ùn tắc cục bộ.
Trong cái quá trình theo dõi và.
Giám sát thì đại đa số chúng ta cũng đã thực hiện tốt cái việc mà đi theo tuần tự cũng như là xếp hàng.
Có rất nhiều hình ảnh tuyên dương, tuyên truyền rất là tốt về việc thực hiện đúng cái làn đường.
Tuy nhiên thì trong các cái.
Có những nơi, những lúc thì cũng phải nói thẳng là cũng có nhiều hiện tượng là cái việc mà sai làn.
Cũng như là việc mà đi theo không đúng theo cái chỉ dẫn của cảnh sát giao thông.
Đấy, đã ảnh hưởng cái việc mà đã ùn tắc.
Lại còn ùn tắc thêm.
Trong thời gian tới thì Ban An toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên sẽ có những đề xuất kiến nghị gì?
Để có thể góp phần giảm thiểu cái tình trạng ùn tắc giao thông và góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chúng tôi đã thực hiện rất nhiều cái giải pháp.
Thứ nhất là Đài Truyền hình Thái Nguyên thì cũng đã xây dựng cái chương trình VOV giao thông.
Đang chạy thử nghiệm từ tháng 10 năm 2020.
Hiện nay thì cũng đã được người dân cũng như là các cái lái xe đánh giá là rất là tốt.
Đồng thời với đó thì chúng tôi đã cũng xác định là tất cả các cái điểm mà ùn tắc thường xuyên ở trên địa bàn.
Thì chỉ đạo ngành giao thông, ngành công an tăng cường cái lực lượng cảnh sát giao thông.
Để thực hiện cái việc phân làn, phân luồng cũng như là hướng dẫn giao thông.
Ngoài ra thì trong cái quá trình hoạt động thường xuyên hàng ngày thì cái lực lượng cảnh sát trật tự.
Cũng như các lực lượng chức năng khác của thành phố Thái Nguyên.
Cũng như một số các cái trung tâm lớn của tỉnh.
Thì cũng đã tập trung là tăng cường là thường xuyên.
Là xử lý những tình trạng mà dừng đỗ không đúng quy định.
Cũng như là cái việc mà gây ùn tắc giao thông trong cái.
Đồng thời với đó thì cũng có những cái biện pháp mà có thể là xử lý ngay.
Những cái tình huống mà ùn tắc đặc biệt thì cơ bản thì đã tập trung vào những cái giải pháp đó.
Hy vọng là trong cái thời gian tới thì đồng thời tất cả các giải pháp.
Thì cái việc mà ùn tắc cũng sẽ giảm bớt.
Tuy nhiên thì cũng cần phải thiết cũng phải có nhiều các cái giải pháp nhiều nữa.
ví dụ như là cái việc
Ví dụ như là cái việc mà xử lý các cái điểm ùn tắc này bằng cái phương án là mở rộng.
Phải có đầu tư các nguồn kinh phí lớn để đầu tư mở rộng.
Tại vì các cái nút giao thường là giao cắt, thường là có những cái quy mô.
Cũng như là cái việc mà đầu tư rất lớn.
Thì Ban An toàn giao thông tỉnh cũng đã xây dựng kế hoạch để tham mưu đề xuất với tỉnh.
Trong cái thời gian tới là sẽ xử lý các cái điểm đen này để tránh cái việc ùn tắc xảy ra.
Trên địa bàn Thái Nguyên thì đang triển khai rất nhiều các cái tuyến đường.
Tuyến đường dọc trục trung tâm cũng như là các tuyến đường ngang.
Để mở các cái lối thoát cũng như là mở các cái định hướng rẽ.
Để giúp cho người dân có nhiều cái lựa chọn trên một cung đường.
Chính vì đó thì cũng sẽ giúp được rất nhiều.
Trong cái địa bàn thành phố Thái Nguyên thì cũng đã có những cái phương án như thế.
Ở trong cái địa bàn các cái khu công nghiệp thì chúng tôi cũng đã có những cái phương án.
Là phân luồng phân làn cũng như là mở thêm các cái tuyến nhánh.
Để phục vụ cho người dân đi lại cho nó.
Có nhiều sự lựa chọn hơn.
Vấn đề đầu tư hạ tầng cũng đặt lên rất là quan trọng.
Khi chúng ta có một cái hạ tầng tốt thì chắc chắn là sẽ đảm bảo được cơ bản cái phần nào.
Đồng thời với đó thì đương nhiên phải có cái chuyện mà người dân tham gia giao thông.
Là có ý thức chấp hành về cái vấn đề mà phân luồng, phân làn.
Chuyển hướng phương tiện khi tham gia giao thông cũng như là.
Tại các ngã rẽ nút giao có cái việc mà đi lại cho nó.
Đúng quy.
Quy tắc giao thông tại các cái điểm này thì chắc chắn là cái việc mà ùn tắc nó sẽ giảm rất nhiều.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Và xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.